Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh và gió mùa hoạt động mạnh, trong những ngày qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 40 đến 60 mm, một vài nơi trên 100 mm kèm theo gió giật mạnh.
Nước trên các sông lên nhanh và nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, mực nước tại các sông suối hồ lên nhanh.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị đã lên phương án chủ động đối phó với tình hình mưa lớn trên địa bàn.
Theo đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh yêu cầu các cấp địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến thời tiết.
Thông báo kịp thời để người dân được biết, nhất là đối với các vùng ven sông, ven suối, vùng hạ lưu các hồ chứa thủy lợi, thủy điện, vùng trũng.
Để có phương án chủ động phòng tránh.
Các địa phương cần có phương án đề phòng mưa lớn xảy ra lũ quét trên các sông suối, ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất ở vùng núi.
Có kế hoạch sơ tán dân ở những vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Đặc biệt, để đảm bảo an toàn các công trình hồ, đập trên địa bàn, Ban quản lý các công trình thủy điện, thủy lợi trọng điểm trên địa bàn.
Phải theo dõi diễn biến thời tiết chặt chẽ, chủ động điều tiết nước một cách hợp lý, đúng quy trình được duyệt, đảm bảo an toàn cho công trình và dân sinh.
Các địa phương ven biển, vùng cửa sông khẩn trương kêu gọi tàu thuyền vào nơi neo đậu tránh trú an toàn.